Ngày 23 tháng 10, Iran đã đăng cai tổ chức các cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng ngoại giao Armenia và Azerbaijan.
Đánh giá rằng đây là cơ hội mang lại hòa bình cho khu vực Nam Kavkaz.
Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa hai ngoại trưởng Armenia và Azerbaijan sau khi lực lượng của Azerbaijan vào tháng trước.
Đã giành lại quyền kiểm soát khu vực ly khai Nagorno-Karabakh và diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Trung Đông.
Trong cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Armenia, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi khẳng định.
Với vị thế mạnh mẽ và tầm ảnh hưởng của mình, Tehran sẵn sàng hỗ trợ giải quyết các tranh chấp hiện nay giữa Azerbaijan và Armenia.
Cuộc đàm phán giữa Armenia và Azerbaijan ở Tehran còn có sự tham gia của các ngoại trưởng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong tuyên bố chung cuối cùng, các bên tham gia cuộc đàm phán đã nhắc lại tầm quan trọng của việc giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Tôn trọng chủ quyền, độc lập chính trị, toàn vẹn lãnh thổ và không can thiệp vào công.
Việc nội bộ. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tiết lộ rằng cuộc đàm phán sắp tới đã được lên kế hoạch tổ chức tại Thổ Nhĩ Kỳ vào nửa đầu năm sau nhằm tìm kiếm hòa bình tại khu vực Kavkaz.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ hoan nghênh các cuộc đàm phán ở Tehran và bày tỏ hy vọng các cuộc hòa đàm sẽ tạo động lực cho quá trình bình thường hóa và hòa bình giữa hai nước.